Tại Phủ Chủ tịch, Văn phòng Chủ tịch nước phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đã tổ chức lễ trao quyết định bổ nhiệm Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương đã trao quyết định bổ nhiệm các đồng chí.
Nguyễn Huy Tiến, vụ trưởng vụ thực hành quyền công tố và kiểm sát điều tra án tham nhũng chức vụ.
Nguyễn Văn Quảng, vụ trưởng vụ thực hành quyền công tố và kiểm sát điều tra án kinh tế.
Giữ chức vụ Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Dự lễ trao quyết định có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Chúc mừng các đồng chí Nguyễn Huy Tiến và Nguyễn Văn Quảng vinh dự được Đảng, Nhà nước tin tưởng.
Bổ nhiệm giữ chức vụ Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, để hoàn thành tốt yêu cầu, nhiệm vụ được giao trên cương vị công tác mới.
Các đồng chí Nguyễn Huy Tiến và Nguyễn Văn Quảng cần tiếp tục rèn luyện bản lĩnh chính trị.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân, giữ vững phẩm chất, đạo đức cách mạng.
Đạo đức nghề nghiệp, gương mẫu chấp hành và thực hiện nghiêm đường lối chủ trương của Đảng.
Chính sách, pháp luật của nhà nước.
Cùng với đó, phải tiếp tục nâng cao năng lực, trình độ về mọi mặt, tích cực nghiên cứu.
Chủ động cùng tập thể lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao kịp thời tham mưu với Đảng.
Nhà nước ban hành các chủ trương chính sách pháp luật về công tác tư pháp và cải cách tư pháp.
Phát biểu nhận nhiệm vụ mới, Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Nguyễn Văn Quảng.
Hứa sẽ không ngừng rèn luyện bản lĩnh chính trị, đạo đức của người cán bộ kiểm soát.
Tuyệt đối trung thành với sự nghiệp cách mạng của Đảng, nâng cao năng lực trình độ và phương pháp lãnh đạo.
Làm việc với trách nhiệm cao nhất để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.